Phát biểu tại hội nghị tổng kết phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Giai đoạn từ năm 2000 đến năm 2018 diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Phong trào là một giải pháp quan trọng trong việc thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Về xây dựng văn hóa, con người Việt Nam phát triển toàn diện, hài hòa, xây dựng đời sống văn hóa phong phú.
Môi trường văn hóa lành mạnh, văn minh, đáp ứng yêu cầu trong thời kỳ đổi mới đất nước và hội nhập quốc tế.
Thủ tướng cũng đề nghị cần quán triệt sâu sắc lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Văn hóa soi đường cho quốc dân đi, phải xây dựng nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Làm cho văn hóa thật sự là động lực, nền tảng tinh thần của xã hội.
Biểu dương sự nỗ lực và những kết quả đạt được của Ban chỉ đạo phong trào các cấp, các cơ quan thành viên.
và những cán bộ làm công tác phong trào, Thủ tướng nêu rõ, phong trào đã lan tỏa và trở thành động lực.
Để người dân tự nguyện đóng góp sức.
Người, sức của trong xây dựng quê hương đất nước, xây dựng nông thôn mới.
Nhiều tấm gương người tốt việc tốt được tôn vinh, nhiều mô hình sáng tạo hiệu quả.
Trong xây dựng đời sống văn hóa được nhân rộng.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại hạn chế để tập trung khắc phục.
Cái việc thứ nhất là một số cấp ủy, tổ chức đảng chưa nhận thức đầy đủ về vị trí, vai trò của phong trào.
Chưa sâu sát trong việc lãnh đạo chỉ đạo dẫn đến việc triển khai thực hiện phong trào.
Ở một số nơi.
Một số nội dung còn mang tính hình thức, chạy theo thành tích, nặng về số lượng, nhẹ về chất lượng.
Rồi cái tồn tại nữa là công tác phối hợp trong triển khai thực hiện phong trào còn thiếu chặt chẽ.
Chưa rõ nhiệm vụ được phân công nên chất lượng hoạt động của ban chỉ đạo.
Ở một số nơi chưa cao, chưa toàn diện.
Rồi năng lực tổ chức công việc của nhiều cán bộ phong trào còn hạn chế.
Việc quy động nguồn lực cho hoạt động của phong trào.
Các cấp còn gặp khó khăn, chưa đáp ứng yêu cầu.
Thủ tướng đề nghị cần quán triệt sâu sắc lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Văn hóa soi đường cho quốc dân đi, phải xây dựng nền văn hóa tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc, làm cho văn hóa thực sự là động lực, nền tảng tinh thần của xã hội.
Chăm lo bồi dưỡng, phát triển con người Việt Nam đủ tự tin, đủ bản lĩnh và năng lực hội nhập thế giới.
Đủ sức đề kháng với mặt phản văn hóa trong toàn cầu hóa.
Phải xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh ở cả cấp độ quốc gia.
Ở địa phương, cơ sở, trong cộng đồng dân cư và mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Chúng ta cần phải tôn vinh, đề cao những phẩm chất tốt đẹp, cao thượng, nhân văn.
Chúng ta cần phải đấu tranh phê phán chống các quan điểm hành vi sai trái, tiêu cực, trái đạo lý.
Để xây dựng đời sống văn hóa là việc làm của toàn dân, là nhiệm.
Vụ toàn diện và lâu dài, phải huy động được sức mạnh tổng hợp trong việc triển khai thực hiện.
Thủ tướng đề nghị Ban chỉ đạo Trung ương phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Cần xây dựng kế hoạch phối hợp với các bộ ngành trung ương và địa phương.
Triển khai thực hiện toàn diện các nội dung của phong trào, đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Theo hướng thiết thực hiệu quả, bám sát thực tiễn, có trọng tâm trọng điểm, phát huy lối sống.
Mỗi người vì mọi người, mọi người vì mỗi người. Đồng thời, khuyến khích các tổ chức cá nhân.
Tham gia đầu tư hỗ trợ cho các hoạt động của phong trào, tạo mọi điều kiện cần thiết để nhân dân chủ động.
Tự tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao, phát triển và nâng cao đời sống văn hóa ở cơ sở.